Bộ Y tế cho biết tính đến 6 giờ sáng ngày 18 tháng 4, tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam là 268 trường hợp.
Như vậy là trong 48 giờ qua, Việt Nam không ghi nhận ca mắc COVID-19 mới nào.
Đây là lần đầu tiên trong hơn 40 ngày qua kể từ khi Việt Nam bước vào giai đoạn 2 dịch COVID-19.
Cả nước không ghi nhận ca mắc covid mười chín nào mới trong 48 giờ.
Với 198 bệnh nhân covid mười chín đã khỏi bệnh, Việt Nam chỉ còn 70 ca đang điều trị.
Chiếm 20%, gồm 66 người Việt Nam và 4 người nước ngoài.
Hiện 4 ca đã có kết quả xét nghiệm hai lần âm tính với SARS-CoV-2 và 13 ca có kết quả xét nghiệm một lần âm tính.
Tuy không ghi nhận ca mắc covid mười chín nào trong 48 giờ qua, nhưng cả nước hiện vẫn còn 69.045 người tiếp xúc gần.
và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe.
Trong đó 234 người cách ly tập trung tại bệnh viện, 11.549 người cách ly tập trung tại cơ sở khác.
Và 57.172 người.
Đang cách ly tại nhà và nơi cư.